Hôm nay ngày 1 tháng 3 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Theo đó thì giá xăng trong nước sẽ tiếp tục được điều chỉnh giảm từ 15 giờ chiều nay.
Sau điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá xăng RON 95 giảm xuống mức 23.320 đồng, giảm 120 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 là 22.420 đồng, giảm 120 đồng một lít.
Giá các mặt hàng dầu có loạt tăng, có loại giảm, cụ thể là dầu diesel là 20.250 đồng một lít, giảm 550 đồng.
Dầu hỏa có mức giá mới là 20.470 đồng, giảm 370 đồng.
Dầu ma rút tăng 300 đồng một kg, có giá mới là 14.550 đồng một kg.